Bùi Quốc Đạt, hay còn gọi là Đạt Ma, sinh năm 1979, trú tại phường Đông Vệ, thành phố Thanh Hóa, là giang hồ phức tạp, có nhiều tiền án, manh động tại địa bàn tỉnh Thanh Hóa, vừa bị công an tỉnh Thanh Hóa bắt giữ để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản của người dân tại địa bàn xã Xuân Du, huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa.
Căn cứ tài liệu thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định tạm giữ, thi hành lệnh khám xét khẩn cấp nơi ở của Bùi Quốc Đạt tại phố Lê Hoàn, phường Ba Đình, thành phố Thanh Hóa.